Củ Chi. Một số tin tức an ninh trật tự. Chiều nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo để công bố thông tin chính thức xung quanh quá trình vây bắt, tiêu diệt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Lê Quốc Tuấn tức Tuấn Khỉ, nghi can gây ra vụ nổ súng khiến 5 người thiệt mạng tại Củ Chi.
Trước tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án, Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã lập ban chuyên án, huy động các lực lượng tinh nhuệ để truy tìm đối tượng Lê Quốc Tuấn.
Sau 14 ngày quyết tâm cao và được sự hỗ trợ nhiệt tình từ quần chúng nhân dân với những tin báo có giá trị.
Lực lượng công an đã xác định được chính xác vị trí đối tượng ẩn náu tại một căn nhà hoang tại xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, giáp ranh với huyện Củ Chi. Công an thành phố là rất khẩn trương từng giây từng phút trong việc truy bắt cho được đối tượng Lê Quốc Tuấn, làm rõ hoàn toàn cái vụ án này. Chúng tôi đã phối hợp.
Quá trình truy bắt tiêu diệt đối tượng, lực lượng công an đã đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân tại khu vực.
Và các chiến sĩ tham gia, thu giữ tại hiện trường một khẩu súng AK và 9 viên đạn.
quá trình truy bắt tiêu diệt đối tượng lực lượng công an đã đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân tại khu vực và các chiến sĩ tham gia
thu giữ tại hiện trường một khẩu súng ak và chín viên đạn
Ngày 29 tháng 1, Tuấn và em họ là Lê Quốc Minh đến đánh bạc tại ấp 5 xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi thì xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Tuấn về nhà lấy súng quay lại bắn bốn người tử vong, một người bị thương, rồi cướp xe SH bên trong có 1 tỷ đồng.
Rạng sáng ngày 30 tháng 1, trên đường lẫn trốn, Tuấn tiếp tục cướp xe gắn máy của một người đàn ông rồi bắn chết nạn nhân.
Công an tp Hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và phát lệnh truy nã Lê Quốc Tuấn về các hành vi giết người cướp tài sản.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng. Hiện công an đang mở rộng điều tra vụ án, đồng thời xử lý những đối tượng liên quan.
Hai bánh heroin là tang vật trong chuyên án ma túy vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Ninh Bình triệt phá thành công.
Đối tượng vận chuyển số ma túy trên là Nguyễn Văn Thịnh, sinh năm 1991, trú tại xã Lân Thượng, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan điều tra, Thịnh khai nhận vào ngày 12 tháng 2 năm 2020, Thịnh nhận được cuộc gọi từ một người quen ở huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Nhờ vận chuyển ma túy từ Kon Tum về Ninh Bình tiêu thụ, sáng ngày 13 tháng 2 năm 2020, Thịnh đi máy bay từ Hà Nội và Kon Tum nhận số ma túy trên.
Sau đó bắt xe khách về Ninh Bình. Sau khi xuống xe tại khu vực trung tâm thương mại Bixi thuộc xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình.
Thịnh đang gọi taxi về huyện Yên Khánh để tiêu thụ số ma túy trên thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Do bị thua bạc nên đối tượng Ngô Văn Vũ đã mang máy cắt đột nhập vào nhà cháu gái họ ở phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Phá kết sắt lấy trộm tiền và vàng với tổng giá trị tài sản hơn 1 tỷ đồng.
Công an quận Hoàng Mai xác nhận khoảng 8 giờ 30 phút ngày 11 tháng 2 năm 2020, biết chị Ngọc không ở nhà nên Vũ mang theo máy cắt cầm tay.
Khẩu trang, áo khoác rồi thuê taxi từ Thái Nguyên về Hà Nội tìm đến tòa nhà. Do đã từng ra vào nhà chị Ngọc để sơn sửa lại nhà vào cuối năm 2019.
Nên Vũ dễ dàng mở được khóa cửa căn hộ nhà chị Ngọc, sau đó dùng máy cắt cầm tay phá kết sắt lấy trộm 407 tờ tiền đô la Mỹ và hai miếng kim loại vàng với tổng giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Gây án xong, Vũ mang số tài sản trộm được về nhà cất rồi cùng vợ quay lại nhà chị Ngọc ăn tân gia.
Đối tượng Ngô Văn Vũ đã bị công an quận Hoàng Mai bắt giữ sau đó 2 ngày.

Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức họp ban tổ chức Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 năm 2020. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức Hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 chủ trì cuộc họp. Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 được tổ chức từ tháng 8 năm 2019 đến tháng 8 năm 2020 với 13 môn thi đấu, trong đó có 7 môn thể thao phong trào và 6 môn thể thao ứng dụng nghiệp vụ. Kết thúc giai đoạn 1, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã chủ trì phối hợp tổ chức thành công 4 môn thi đấu chính thức trong chương trình Đại hội khỏe, gồm môn bóng bàn, taekwondo, cầu lông, cờ tướng và hai môn thi đấu vòng loại gồm môn bóng đá nam 7 người và bóng chuyền nam phong trào. Các đơn vị đăng cai tổ chức thi đấu đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, công tác tổ chức chu đáo, nhiệt tình, để lại ấn tượng đẹp trong lòng cán bộ, chiến sĩ công an các đơn vị địa phương tham dự. Tại cuộc họp, các đại biểu đã tập trung thảo luận nhiều vấn đề liên quan đến dự thảo chương trình, kế hoạch lễ khai mạc, bế mạc Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 năm 2020. Phát biểu kết luận cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận, đánh giá cao kết quả tổ chức giai đoạn 1 của Đại hội khỏe để tiếp tục tổ chức thành công giai đoạn 2 Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 năm 2020. Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu công an các đơn vị, đặc biệt là đơn vị thường trực, phải bám sát các nội dung trong kế hoạch, có sự phối hợp chặt chẽ, làm tốt công tác tuyên truyền, tạo khí thế thi đua trong toàn lực lượng, sự hưởng ứng tích cực của nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đặc biệt lưu ý, các đơn vị đăng cai tổ chức các môn thi đấu cần xây dựng kế hoạch chi tiết, cụ thể, đảm bảo tốt nơi ăn nghỉ, tập luyện và thi đấu của các đội tuyển.
Quá trình tổ chức đại hội khỏe phải đảm bảo an toàn tuyệt đối, chú trọng công tác y tế trong quá trình các vận động viên tham gia thi đấu.
Các môn thi đấu trong chương trình đại hội thực hiện theo đúng điều lệ, công tác trọng tài, đánh giá kết quả các môn thi đấu, bảo đảm khách quan, công bằng.
hôm nay ngày mười bốn tháng hai trại giam xuân lộc bộ công an đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Những năm qua, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc tại đơn vị trại giam Xuân Lộc đã trở thành động lực thúc đẩy cho cán bộ chiến sĩ hăng hái thi đua hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Nhiều mô hình hay, tập thể, cá nhân điển hình đã lập nhiều thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Công tác quản lý, giáo dục phạm nhân cũng như công tác đấu.
Tranh phòng ngừa, ngăn chặn đối với những phạm nhân vi phạm quy định, trốn, chống phá trong trại giam ngày càng đạt hiệu quả cao.
Trong 5 năm qua, trại giam Xuân Lộc đã đấu tranh ngăn chặn được 1.077 vụ trên 1.369 lượt phạm nhân có biểu hiện vi phạm nội quy, trong đó có nhiều vụ phạm nhân âm mưu tổ chức gây rối.
Tỷ lệ phạm nhân vi phạm nội quy trại giam xếp loại cải tạo kém từ 9,89% năm 2015 đã được kéo giảm rõ rệt.
Còn 1,14% vào cuối năm 2015.
Đề nghị xét giảm án cho 14.359 lượt phạm nhân, đề nghị đặc xá cho 618 lượt phạm nhân, tha tù trước thời hạn có điều kiện cho 70 phạm nhân.
Qua thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc thời gian qua đã có 119 lượt tập thể, 737 lượt cá nhân được các cấp khen thưởng.
Thưa quý vị, làm chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự tại các địa bàn là một trong những.
Nhiệm vụ được đặt ra đối với lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trên cơ sở đó thì lực lượng công an phối hợp với cấp ủy chính quyền từng địa phương sẽ xác định những lĩnh vực cần tập trung thực hiện với các chương trình, kế hoạch được xây dựng.
Và một trong những giải pháp thực hiện nhiệm vụ này đó chính là tăng cường sắp xếp, bố trí công an chính quy về công tác tại các xã trọng điểm phức tạp.
Tăng cường bám dân, bám cơ sở đã góp phần quan trọng trong công tác chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về tình hình an ninh trật tự tại các địa bàn từng được giữ vững và ổn định.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Hà Nam.
Là xã nằm trong quy hoạch đô thị trọng điểm của tỉnh Hà Nam, với nhiều cơ quan doanh nghiệp đóng chân.
Vì vậy, xã Tiên Tân được xem là địa bàn phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ về tệ nạn xã hội.
Qua đánh giá tình hình và thực hiện chủ trương của Bộ Công an về tăng cường công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Từ tháng 7 năm 2019, Công an tỉnh Hà Nam đã điều động 3 đồng chí công an chính quy về xã Tiên Tân.
Tình hình an ninh trật tự cũng có những chuyển biến tích cực từ đây.
Và bà con có giấc ngủ cao ngon hơn. Đặc biệt đấy, các đồng chí công an về, các đồng chí làm tốt vai trò tham mưu cấp ủy Đảng, chính quyền xây dựng chương trình, kế hoạch công tác nhằm đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa phương. Với cách làm đi đến từng nhà, gặp từng người, vận dụng phương pháp dân vận để nắm bắt tâm tư, nguyện vọng.
Cũng như chủ động giải quyết rứt điểm các vụ việc phức tạp phát sinh tại cơ sở.
Lực lượng công an xã Tiên Tân đã từng bước kiềm chế, làm giảm rõ rệt tình hình tội phạm, tệ nạn xã hội và vi phạm pháp luật trên địa bàn xã.
các công an tỉnh hà nam đã điều động ba đồng chí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã hội
Để tiếp tục thực hiện công tác chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự có hiệu quả.
Trong thời gian tới, cần triển khai quyết liệt các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm, đồng thời duy trì thực chất.
Hiệu quả các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
góp phần chuyển biến công tác đảm bảo an ninh trật tự trên toàn địa bàn tỉnh hà nam